Từ sản vật nơi đây. Vào thời điểm này, các làng nghề biển đang hoạt động sôi nổi và tập trung chủ yếu là về sơ chế cá cơm.
Vì đang vào vụ mùa khai thác chính.
Những ghe tàu lớn nhỏ cập bến với hàng trăm sọt cá cơm.
Được người dân đưa vào bờ trong tiếng cười vui, hào hứng.
Được mùa cá cơm không chỉ tăng thu nhập cho ngư dân và doanh nghiệp thu mua.
Mà còn tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động tại địa phương.
Hàng năm cứ vào khoảng giáp Tết là tới mùa khai thác cá cơm của ngư dân vùng ven biển Cà Mau.
Khi những ngọn gió phơi phới từ biển thổi vào cũng là lúc cá cơm xuất hiện với số lượng lớn.
Theo đó, hàng trăm ghe tàu lớn nhỏ cùng vương khơi, khai thác và chở vào bờ những khoang thuyền đầy ắp cá cơm.
Có những lúc trúng mỗi ngày một tàu có thể thu nhập được hàng chục triệu đồng.
Cá cơm hàng năm như món quà trời cho đối với người dân.
Vì cá cơm có tự nhiên và việc đánh bắt chúng cũng rất thuận tiện.
Loại này có tập tục sống theo đàn, thức ăn chính là thực vật phù du và có vòng đời khá ngắn.
Kích thước cá không lớn, chỉ to dài.

Nếu không có đặc điểm sọc trắng trên thân và hơi tròn trịa thì nhiều người sẽ lầm tưởng là cá mai.
Cá cơm nổi bật nhất phải kể đến nguyên liệu làm nước mắm.
Ngoài ra đây còn là nguyên liệu làm nên danh tiếng đặc sản khô cá cơm.
Tại cửa biển Sông Đốc có khoảng 50 tàu làm nghề khai thác cá cơm.
Đây là hình thức khai thác ven bờ phù hợp với những ghe tàu có công suất nhỏ.
Thường từ mờ sáng đến xế trưa là xong chuyến biển.
Đối với địa bàn thị xã Sông Đốc thì đối với.
Có khoảng từ dao động từ 40 đến 50 chủ tàu làm nghề khai thác cá cơm.
Và trên địa bàn thị trấn thì có 4 doanh nghiệp chuyên về sơ chế cá cơm.
Hình thức chủ yếu là sơ chế, chủ yếu là làm khô.
Và bên cạnh đó thì một mặt còn lại thì sẽ chuyển qua các cơ sở để sản xuất nước mắm.
Việc mà khai thác và chế biến sản phẩm cá cơm.
Thời gian qua được các ngư dân và các doanh nghiệp triển khai thực hiện.

Đối với sản phẩm này cũng góp phần vào cái tăng thu nhập cho các ngư dân và các doanh nghiệp trên địa bàn.
Tại các cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, Khánh Hội, huyện U Minh, Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển.
Có khoảng 2.000 tàu, cũng đa phần là tàu công suất nhỏ để khai thác cá cơm.
Đây cũng được xem là đoàn tàu khá hùng mạnh để cung cấp nguồn cá cơm cho các doanh nghiệp thu mua để sơ chế.
Một ngày mỗi doanh nghiệp nơi đây thu mua từ 4 đến 5 tấn cá cơm tươi.
Hiện tại giá cá cơm tươi được mua từ 10.000 đến 12.000 đồng một ký tùy theo chất lượng.
Giá đầu vào cao hơn khoảng 2.000 đồng một ký so với cùng kỳ năm trước.
Mùa cá cơm năm nay đã mang lại niềm vui, món quà từ biển cả cho nhiều người.
Từ ngư dân, chủ doanh nghiệp thu mua cho đến những người dân nghèo khó.
Mua cân lại thì cũng được bữa vài trăm ký gì đó làm vậy đó.
Cũng chưa bán đâu.
Ghe sáng này cũng có vô được cũng được mấy tấn.
rồi bà con cũng làm
Bà con cũng làm.
Người cũng vài trăm ký, cũng có thu nhập vô Tết rồi cũng có tiền ăn Tết cũng được.
Năm nay do số lượng thu mua cá cơm tương đối lớn.
Nên chủ các doanh nghiệp tăng cường thuê thêm lao động lên đến cả trăm người.
Để cắt đầu cá, phơi cá, sơ chế cá cơm.
Bình quân mỗi ngày, những người lao động tại đây có mức thu nhập từ 300 đến 500 ngàn đồng.
Đây còn là một cơ hội lớn để giải quyết nguồn lao động nhàn rỗi tại địa phương.
Một ngày tạo công việc làm.
Từ 30 cho tới 50 người, tùy theo sản lượng, tùy theo lúc, tùy theo con nước.
Thu nhập mỗi người từ 200.000 cho tới 300 đổ lên.
Có khi tầm từ 400-500 cũng có, tùy theo loại cá lớn nhỏ.
Còn về cái nghề cá cơm này cũng là tạo cái điều kiện là về cái lao động cho cái người dân rất là lớn.
Khi một cái lượng cá cơm thì vô thì người dân thì cũng chung sơ chế đó.
Thì cũng vài chục cái lao động để thực hiện vấn đề này.
Còn tại một số làng nghề biển khác của Cà Mau như Rạch Tàu, huyện Ngọc Hiển, Tân Thuận, huyện Đầm Dơi, Đá Bạc, huyện Trần Văn Thời.
Cũng đang rộn ràng vào mùa đánh cá cơm.
Tuy nhiên, sản lượng đánh bắt cá cơm không bằng từ các cửa biển khác.
Vì còn tùy thuộc vào rất nhiều yếu tố khác nhau.
Trong đó tùy vào sức gió và đặc thù của từng vùng mà ngư dân có cách đón luồng cá cơm từ biển để thu được thành quả cao nhất.
Có tàu khai thác một ngày chỉ lời 3 4 triệu đồng.
Nhưng có khi cũng phải chịu lỗ chi phí.
Đó là những lúc biển động bất ngờ, ngày này trời yên biển lặng thì mới đặng.
Nhưng bù lại được giá, vì thế người dân có thu nhập cũng khá ổn định.
Giá cả thì nó có giá hơn mọi năm. Cụ thể. Thì đặc dụ như mọi năm là giá nó cá cơm thì cỡ 10.000, thì năm nay được.
Trước đây khi vào mùa đánh bắt, mỗi gia đình đều chừa lại một mớ cá cơm để làm khô.
Cách làm cũng giống như nhiều loại khô khác.
Rửa sạch, lấy ruột, ướp muối và phơi khô.
Vì cá cơm khá nhỏ nên có khi chỉ cần lấy tay ấn mạnh vào thành bụng là đã lấy được ruột, phơi trong một hai nắng đẹp là thành phẩm.
Nếu người làm khéo tay thì khi con cá cơm khô rồi.
Sẽ thấy một màu vàng ống ả, sờ vào cảm giác rất khô ráo, thấy rõ mắt cá màu trắng.
Đây cũng là cách chọn cá cơm khô ngon.
Hiện nay các doanh nghiệp thu mua cá cơm với số lượng lớn và sơ chế bài bản hơn.
Cá cơm tươi sau khi thu mua, thuê lao động cắt đầu làm sạch, được cho vô lò hấp.
Rồi mang ra phơi chật ních các khoảng đất trống ven làng biển này.
Khách phương xa lần đầu đến đây sẽ bất ngờ với mùi thơm đặc thù của cá cơm.
Dân trong nghề tiết lộ rằng để được 1 ký cá cơm khô phải tốn trên 3 ký cá tươi.
Sau khi cá cơm được phơi khô đóng bao bì nhãn mát cũng như xuất xứ hàng hóa.
Nhằm xây dựng tên tuổi và thương hiệu ổn định lâu dài trên thị trường.
3 năm gần đây, đầu ra của con cá cơm khá ổn định.
Một phần vì các doanh nghiệp đầu tư cải tiến trang thiết bị.
Để cho ra lò những mẻ cá cơm khô an toàn vệ sinh và đảm bảo chất lượng.
Riêng năm nay với nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao.
Nên các cơ sở chế biến cá cơm tại đây cũng không đủ cung ứng cho thị trường trong nước. Trước đây thì cái đánh bắt thì cái sản lượng cũng có.
Tuy nhiên là việc chế biến rồi cái sản xuất chế biến thì nó cũng manh mún, còn thủ công. Tuy nhiên hiện nay thì cái lượng nó cũng có nhiều, rồi là từng bước là đưa vào phát triển về cái công nghệ đó, rồi phát triển về cái đối với cái hợp tác xã, rồi từ đó là cái sản phẩm mình đưa được là trong tỉnh và nhiều tỉnh ở ngoài. Trong những ngày này, làng nghề cá khô Cái Đôi Vàm đang tất bật vào vụ khô.
Và nổi tiếng khắp nơi bởi các mặt hàng đặc trưng như khô cá khoai, ruốc, cá mối, cá đù.
Trong đó nổi bật nhất là khô cá cơm.
Nhắc tới cá cơm, ai cũng nghĩ ngay đến đặc trưng riêng nơi miền biển này mà không nơi nào có được.
Theo đó, mùa Tết cũng rơi vào thời điểm chính vụ đánh bắt cá cơm của ngư dân trên vùng biển Tây Nam.
Do cá cơm xuất hiện theo mùa vụ nên sản lượng không đảm bảo cung cấp cho thị trường. Nói chung là hàng đã khan hiếm rồi nên cái giá thành nó, giá trị nó rất là cao. Giá trị hàng tươi.
Nó cao thêm khoảng tầm 10%, còn giá trị hàng khô nó tăng từ 5 cho tới 7% so với những năm trước. Sản lượng ít lắm, bây giờ sản lượng không có đủ cung cấp cho thị trường nên bây giờ nhân công phải làm những.
Chuyện như là làm cá phai hay là làm ruốc. Thời gian gần đây thì khai thác cá cơm là nó kém hiệu quả.
Do cái nguồn nguyên liệu ngoài biển rất là ít.
So với khoảng 5 năm về trước thì cái sản lượng còn khoảng chừng 10%. Thì nó.
Sản lượng ít nó có nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất là do cái sản lượng trên biển cũng ít so với khoảng 5 năm về trước, 5, 7 năm về trước.
Cái thứ hai do cái cửa biển Cái Đôi Vàm rất là cạn.
Ghe khai thác đánh bắt là ít vô cửa biển Cái Đôi Vàm để.
Buôn bán nên là dân thu mua tại cửa biển Cái Vàm cũng thu mua rất là ít.
Hợp tác xã Hương Biển thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Trước đây là cơ sở chuyên sản xuất và kinh doanh các loại cá khô.
Như khô, cá mai, cá cơm, cá khoai.
Thời gian gần đây, cơ sở này được thành lập hợp tác xã.
Theo sự hướng dẫn của Liên minh Hợp tác xã tỉnh Cà Mau.
Chuyên thu mua sơ chế cá cơm cung cấp cho thị trường trong và ngoài nước.
Hiện nay vào thời điểm đầu mùa vụ cá cơm nên sản lượng chưa nhiều.
Luôn hút hàng và giá cả luôn tăng.
Tuy nhiên, để mở rộng quy mô và nâng cao sản lượng.
Các doanh nghiệp và hợp tác xã này cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, việc tiếp cận các nguồn vốn cũng vấp phải nhiều trở ngại.
Nên rất cần sự chung tay của chính quyền địa phương.
Quan tâm đúng mức hỗ trợ về vốn, đầu tư trang thiết bị.
Để làm ra sản phẩm có thương hiệu trên thị trường.
Ở đây là đặc biệt chỉ tẩm ướp gia vị rồi bán sản phẩm thôi.
chứ không có sơ chế

Chưa có trang thiết bị máy móc.
Nên có đề xuất nếu mà có lò sấy này kia.
Thì tất cả thì có thể là chế biến thành sản phẩm ăn liền được.
Hiện nay đối với cái sản phẩm cá cơm thì có hai loại.
Cá cơm là không qua cái tẩm các cái gia vị và loại nữa là được tẩm gia vị.
Tuy nhiên đối với cái cá cơm hiện nay thì cũng chưa được xây dựng thương hiệu.
Đối với thị trấn Cái Vàm thì chỉ có nhãn hiệu tập thể đối với cá.
Tuy nhiên thì đối với cái sản phẩm này trong thời gian tới.
Thị trấn cũng là quan tâm làm thế nào là tạo thương hiệu được.
Giá thành nó sẽ nâng lên và cái đảm bảo cái chất lượng trong cái sản phẩm.
Trong thời gian tới.
Đối với thị trấn là kiến nghị đối với các cấp là.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp cái dây chuyền sản xuất chế biến cá cơm hiện đại.
Để mà nâng cao giá trị sản phẩm.
Và góp phần đưa cái sản phẩm này vào thị trường.
Các nước trong khu vực.
Đồng thời thì tạo điều kiện cho bà con an tâm khai thác.
Và cho các doanh nghiệp an tâm sản xuất.
Bước đầu, sản phẩm cá cơm Cà Mau đã tạo được niềm tin của khách hàng.
Và đang trong quá trình mở rộng thị trường.
Nhưng mấy năm qua nguồn nguyên liệu cá cơm.
Còn luôn phụ thuộc vào các phương tiện nhỏ đánh bắt gần bờ tại địa phương.
Thế nhưng trong những năm gần đây.
Ngành khai thác hải sản của địa phương cũng đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Đặc biệt là tình trạng khai thác quá mức.
Dẫn đến cạn kiệt nguồn lợi.
Thủy sản cá cơm. Thời gian tới thì làm như thế nào đó.
Thì đề nghị cái ngành chức năng của tỉnh.
Sớm nạo vét cái cửa biển Cái Đôi Vàm.
Để cho phương tiện khai thác biển ra vào cho dễ dàng.
Để cho dân thuận tiện vấn đề mua bán.
Các sản phẩm nói chung trong đó.
Sản phẩm cá cơm.
Cái thứ hai thì ngành chức năng của tỉnh.
Cũng nên xem xét đầu tư cái nhà máy sơ chế.
Dân hiện tại ở cái Vàm.
Chủ yếu là khai thác.
Rồi thu mua bán.

Ở.
Các tỉnh ngoài.
Để mà chế biến.
Hiện nay ở huyện Cái Dàm thì chưa có chế biến.
Mà chủ yếu bán hàng nguyên liệu là chủ yếu.
Để giúp ngư dân nâng cao hiệu quả sản xuất.
Đánh bắt thủy sản.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đã quy hoạch tổng thể sử dụng nguồn tài nguyên.
Và bảo vệ môi trường biển và hải đảo.
Nhằm tạo bước đột phá mới.
Trong thực hiện tái cơ cấu.
Ngành hàng thủy sản Cà Mau.
Theo hướng phát triển bền vững.
Tương xứng với tiềm năng, lợi thế của địa phương.
Nhất là trong việc xây dựng thương hiệu.
Tập thể cá cơm Cà Mau.
Để hương vị mặn mà của miền biển Tây Nam.
Đến với thị trường trong và ngoài nước biết đến.